các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Súc miệng về Việt Nam để gửi cho người nhà. Các tiếp viên không biết bên trong 327 tuyếp kem đánh răng đó có 157 tuyếp bị đối tượng trà trộn, cất giấu ma túy, do vậy chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố đã ra quyết định trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không trên vào ngày 22 tháng 3 năm 2023. Đồng
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thời điểm những năm 2016-2017 trên mạng xã hội rộ lên hàng loạt tin đồn vô căn cứ về các vụ bắt cóc trẻ con xuất hiện tại nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, Thái Nguyên, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Trên trang Facebook của một số tài khoản có địa chỉ không rõ ràng, thường xuyên đăng tải những câu chuyện có nội dung ly kỳ rùng rợn liên quan đến các vụ bắt cóc trẻ em.
Như thủ phạm dùng phép thôi miên hoặc thuốc mê để khống chế nạn nhân, hay việc có một đội quân chuyên đi bắt cóc trẻ em để kinh doanh nội tạng khiến không ít người tin theo.
Thực tế cho thấy những tin đồn có nội dung gây sốc hoặc liên quan đến người của công chúng thường nhận được sự quan tâm lớn của cộng đồng.
Như chập điện trong khu công nghiệp làm hàng chục người thương vong, kẻ biến thái chuyên đi rạch đùi các cô gái trẻ, máy bay rơi tại sân bay Nội Bài.
Hàng loạt trẻ em nhập viện vì ngộ độc thịt lợn có chứa thuốc an thần. Trường mầm non sử dụng thịt lợn nhiễm sán lợn.
Hay là tin đồn về một nghệ sĩ nào đó ngoại tình, thậm chí vừa qua đời trong khi vẫn đang còn sống.
Không ít người dùng mạng xã hội do nhiều nguyên nhân khác nhau như là thiếu thông tin, nhẹ dạ, thích tìm kiếm các thông tin giật gân.
Đã bị cuốn vào vòng xoáy tin giả để rồi gánh chịu những hậu quả khó lường.
Điều đáng phê phán hơn là thay vì tự rút kinh nghiệm, cảnh tỉnh bản thân, thận trọng khi tiếp nhận các thông tin chưa được kiểm chứng xuất hiện trôi nổi trên các diễn đàn, mạng xã hội.
Một số người do bản tính hiếu kỳ hoặc mục đích khác vẫn tiếp tục tìm kiếm các tin giật gân, thậm chí tiếp tay cho nạn tin giả hoành hành.
Có thể thấy, thực trạng trên vẫn đang đặt ra những vấn đề rất đáng lo ngại, nguy cơ ảnh hưởng tác động trực tiếp đến an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Bởi bên cạnh những tin đồn thất thiệt có nội dung nhảm nhí, thì mạng xã hội xuất hiện ngày càng nhiều thông tin tiêu cực liên quan đến tình hình chính trị của đất nước.
Đời sống dân sinh, các chính sách kinh tế xã hội, đời tư của các chính trị gia cũng như các nhân vật có tầm ảnh hưởng.
Hy vọng mỗi người dân sẽ đều có sự tỉnh táo trong việc lựa chọn và tiếp nhận thông tin từ những nguồn tin uy tín, xác đáng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.